Thưa quý vị, vào chiều nay, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã phát đi cảnh báo về hành vi lừa đảo tiêm chủng vaccine COVID-19 tại Việt Nam.
Cụ thể là thời gian qua đã xuất hiện nhiều lời mời các cơ quan tổ chức doanh nghiệp mua nhập khẩu vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc là tiêm chủng cho người lao động, đối tác, khách hàng.
Một số tổ chức cá nhân tự nhận tiếp cận được nguồn vaccine của các hãng sản xuất hoặc là mua lại của một số nơi dư thừa.
Và không chỉ vậy thì người dân cũng nhận được lời mời đăng ký tiêm vaccine COVID-19 thông qua những hình thức quảng bá khác nhau.
Để tránh nguy cơ bị lừa đảo tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 giả mạo, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng, không an toàn.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế khuyến cáo.
Các địa phương, tổ chức doanh nghiệp có nhu cầu nhập khẩu vaccine phòng COVID-19 cần tiếp xúc đàm phán trực tiếp với các nhà sản xuất vaccine.
Hạn chế thông qua các bên trung gian.
Trường hợp qua trung gian phải được xác nhận.
Hoặc ủy quyền của nhà sản xuất.
Các loại vaccine phòng covid mười chín sử dụng tại Việt Nam phải được Bộ Y tế cấp phép có điều kiện sử dụng cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch covid mười chín.
Bộ Y tế đã và đang tích cực đàm phán với các nhà sản xuất vaccine, các tổ chức quốc tế để mua và nhập khẩu số lượng lớn vaccine.
Để tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho tất cả người dân đang sinh sống tại Việt Nam.
Vaccine được tiêm chủng miễn phí cho người dân.
Do vậy, mọi người dân cần bình tĩnh.
Hãy chờ đợi đến lượt mình được tiêm chủng.
Vaccine phòng covid mười chín khi cơ quan y tế thông báo.
Người dân cần cảnh giác trước những lời mời đăng ký tiêm vaccine phòng covid mười chín lan truyền trên mạng xã hội.
Tin nhắn, tờ rơi và các hình thức quảng cáo khác.
Chỉ đi tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín tại các cơ sở y tế, cơ sở đào tạo y dược và các cơ sở điểm tiêm chủng được Bộ Y tế cấp phép.
Tuyệt đối không tiêm chủng những loại vaccine phòng covid mười chín trôi nổi, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không được Bộ Y tế kiểm định cấp phép.
Khi phát hiện các thông tin liên quan đến tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín không rõ ràng hoặc nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo.
Hãy báo ngay cho chính quyền địa phương hoặc cơ quan y tế địa phương.